Con số thương vong trong trận động đất có độ lớn 7,1 tại khu vực biên giới giữa Trung Quốc Kyrgyzstan vào sáng ngày hôm qua hiện đã tăng lên 53 người, trong đó 3 người thiệt mạng và 50 người bị thương.
Động đất xảy ra ở khu tự trị Tân Cương, Tây Bắc Trung Quốc, hơn 12.400 người đã được sơ tán, trong khi công tác tìm kiếm cứu hộ đang diễn ra khẩn trương trong thời tiết âm 10 độ C.
Theo thống kê sơ bộ, 47 ngôi nhà đã bị sập, 78 ngôi nhà bị hư hại, điện bị cắt. Sở Đường sắt Tân Cương đã phải ngừng hoạt động sau khi 27 tuyến được thông báo bị ảnh hưởng bởi động đất.
Tại Kyrgyzstan, nhiều người cũng phải đi sơ tán sau động đất. Hiện chưa ghi nhận thương vong và thiệt hại tại đây, nhưng tại thành phố Almaty, 44 người được xác nhận bị thương.
Kazakhstan cũng ghi nhận hai trận động đất có độ lớn 5,2.